Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định bổ sung quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về tội nhận hối lộ, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với trưởng phòng quản lý vận tải, phương tiện và người lái Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn.
Về tội nhận hối lộ, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với kế toán.
Công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Năm 2022, bị can Nông Xuân Bính, trưởng phòng quản lý vận tải phương tiện và người lái.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Cạn đã có hành vi nhận tiền hối lộ để 7 học viên đã theo học.
Tại công ty trên được thi lại sát hạch lái xe, phần thi lái xe trong hình hạng B2.
Nhưng không phải thi phần thi lái xe trong hình mà vẫn được cấp giấy phép lái xe.
Đồng thời nhận tiền hối lộ của công ty trên để tạo điều kiện trong việc thi sát hạch lái xe hạng B2.
Đối với bị can Vũ Thị Thùy Linh là kế toán công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Đã có hành vi tham mưu giúp sức cho ông Hoàng Văn Linh là giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ.
Và Xây dựng Bắc Kạn thống nhất với các giáo viên dạy lái xe thu tiền học phí của học viên học lái xe ô tô.
Cao hơn so với mức học phí phải nộp theo quy định.
Định.
Chi cục Thuế thành phố Huế vừa phát đi thông báo là gần đây đã xuất hiện các đối tượng giả danh.
Chi cục Thuế tp Huế để lừa đảo người nộp thuế, đề nghị các doanh nghiệp tổ chức.
Các hộ kinh doanh, các nhân viên trên địa bàn, các cá nhân trên địa bàn hết sức nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn là làm giả giấy mời của Chi cục Thuế tp Huế, giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại.
Nhắn tin kết bạn Zalo, các đối tượng cung cấp đường link hướng dẫn người nộp thuế quyết toán thuế.
Cài đặt các phần mềm giả mạo ứng dụng của cơ quan thuế, tích hợp căn cước công dân và mã số thuế.
Để lấy cắp thông tin cá nhân nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và với thủ đoạn này thì rất nhiều người nộp thuế đã bị lừa hàng trăm triệu đồng.
Để tránh bị lừa đảo, người nộp thuế cần lưu ý, cơ quan thuế không cho phép cán bộ công chức sử dụng điện thoại.
Gọi cho người nộp thuế để cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng.
Giải quyết các thủ tục có liên quan đến thuế qua điện thoại.
Người nộp thuế khi phát hiện trường hợp như thế này thì liên hệ ngay cho cơ quan thuế để được hỗ trợ thông tin về thuế.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc vừa phát hiện bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên.
Tham gia trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke tại ấp 3 xã Xuân Tâm.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở.
Kinh doanh karaoke trên thì phát hiện có 14 thanh thiếu niên đang tụ tập có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 10 trên 14 người dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 5 điện thoại di động.
Qua điều tra, công an đang tạm giữ 6 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh 8 đối tượng để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tòa án Nhân dân thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam tổ chức phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm.
Đối với bị cáo Cà Văn Lâm, Quảng Văn Trung, Quảng Văn Sơn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 9 năm 2023, Cà Văn Lâm, Quảng Văn Trung và Quảng Văn Sơn.
Đã thống nhất cùng nhau góp tiền mua ma túy về bán.
Lâm đã liên hệ mua ma túy của Lường Văn Thành với số tiền 13 triệu đồng và chia ma túy để vào.
Đoạn ống nhựa nhỏ mang đi bán, trong đó bán được 99 đoạn ống ma túy với giá là 100.000 đồng một đoạn.
Sau đó Quảng Văn Trung điều khiển xe mô tô tiếp tục mang theo 61 đoạn ống ma túy còn lại đem đi bán.
Thì đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Tòa án nhân dân thị xã Duy Tiên đã tuyên phạt Cà Văn Lâm 9 năm 6 tháng tù.
Quảng Văn Trung 9 năm, Quảng Văn Sơn 6 năm 6 tháng tù.
Cùng có dấu hiệu kinh doanh sản phẩm động vật đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hai hộ kinh doanh Hiếu Thu và hộ kinh doanh Toản Vân cùng có địa chỉ tại thị.
Trấn Chủ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bắc Giang lập biên bản vi phạm.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trong kho lạnh của hộ kinh doanh.
Hiếu Thu đang lưu giữ 310 kg sản phẩm động vật đông lạnh như cánh gà, thịt lợn, gà ủ muối.
Bà Thu khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Rồi bảo quản tại kho lạnh, sau đó cung cấp cho người tiêu dùng khi có yêu cầu để thu lợi nhuận.
Kiểm tra đối với hộ kinh doanh Toản Vân do ông Phạm Văn Đạt làm chủ hộ kinh doanh.
Lực lượng chức năng phát hiện trong kho lạnh đang lưu giữ hơn 200 kg sản phẩm động vật đông lạnh.
Ông Đạt cho biết là toàn bộ số hàng hóa trên được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Trong đó có một số sản phẩm đã quá hạn sử dụng và tổng giá trị hàng hóa vi phạm là 9.700.000 đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã.
Kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV, cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.